Tuy đã suy yếu thành vùng xoáy thấp.
Nhưng trong ngày hôm nay, tàn dư bão số 3.
Vẫn sẽ gây mưa rông diện rộng cho các tỉnh thành.
Ở phía Đông Bắc Bộ.
Sang ngày mai thì trời sẽ có nắng nhẹ trở lại.
Mưa chỉ còn xuất hiện chủ yếu.
Về chiều tối và đêm.
Về nhiệt độ thì do mưa giảm nhanh nên nền nhiệt trên khu vực.
Sẽ tăng trở lại, giao động là từ 24 đến 35 độ.
Còn tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Vẫn sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Đến sáng mai.
Sau đó thì đến chiều tối mưa giảm nhanh.
Và từ ngày 28 thì mưa chỉ còn ở diện vài nơi.
Toàn vùng có nắng nhiều.
Với mức nhiệt cao nhất tăng lên ngưỡng là từ 32 đến 35 độ.
Cảm giác hơi oi nóng.
Ngày hôm nay thì hoàn lưu vòng xoáy thấp.
Suy yếu từ cơn bão số 3.
Tiếp tục gây mưa và mưa rào.
Cho khu vực Thanh Hóa.
Các khu vực khác phổ biến là ít mưa.
Dự báo từ ngày mai thì từ Thanh Hóa.
Trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến là nắng giáo với nền nhiệt tăng nhanh trở lại.
Giao động từ 25 đến 35 độ.
Tại khu vực các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết chủ đạo cũng là có nắng nhiều.
Chỉ riêng các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận.
Và Bình Thuận thì có thể có mưa rào.
Về chiều tối và tối do chịu ảnh hưởng.
Của các nhiễu động từ biển vào.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Phổ biến là từ 32 đến 35 độ.
Từ ngày mai thì gió mùa Tây Nam.
Sẽ suy yếu dần.
Vì thế mà mưa ở Tây Nguyên sẽ giảm cả về diện và lượng.
Ban ngày thì có nắng nhiều hơn.
Nên mức nhiệt cũng tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động là từ 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới.
Mưa rông tại đây cũng giảm nhanh.
Ban ngày trời có nắng nhiều hơn.
Khiến nền nhiệt trên khu vực cũng nằm trong xu hướng tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động là từ 24 cho đến 33 độ.